Ngày 23 tháng 8, tổ công tác của Thủ tướng Chính phủ do đồng chí Lê Vĩnh Tân, Bộ trưởng Bộ Nội vụ làm tổ trưởng đã làm việc với tỉnh Lai Châu nhằm kiểm tra hoạt động công vụ trên địa bàn tỉnh.
Kiến nghị với tổ công tác, tỉnh Lai Châu đề nghị sửa đổi bổ sung luật cán bộ công chức, luật viên chức, Nghị định số 37 năm 2014 của Chính phủ.
Nghị định về quy hoạch bổ nhiệm, bổ nhiệm lại, thôi giữ chức vụ, từ chức, miễn nhiệm, điều động, luân chuyển đối với công chức viên chức, lãnh đạo quản lý.
Đề nghị Bộ Nội vụ hàng năm thẩm định giao biên chế trong các đơn vị sự nghiệp của tỉnh sớm.
Đề nghị Trung ương cho tỉnh Lai Châu thực hiện tổ chức thi tuyển cho đối tượng đồng bào dân tộc để tạo nguồn cán bộ là người dân tộc.
Bảo đảm đáp ứng cơ cấu nguồn cán bộ địa phương trong những năm tiếp theo, có đặc thù cho ngành y tế Lai Châu để bảo đảm tuyển dụng đội ngũ y bác sĩ phục vụ chăm sóc sức khỏe cho nhân dân.
Tại buổi làm việc, tổ công tác đề nghị tỉnh Lai Châu cần sớm có kế hoạch cụ thể nhằm khắc phục các vi phạm về công tác cán bộ để chuẩn bị tốt cho công tác nhân sự cho Đại hội Đảng các cấp.
Đối với các kiến nghị mà tỉnh Lai Châu đề xuất, tổ công tác sẽ báo cáo Thủ tướng Chính phủ và thực hiện theo ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng, đồng thời sẽ có báo cáo trình ban hành trong thời gian tới.